hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Có trong tay bạn. Trong tương lai, các nhà phát triển công nghệ tại Thụy Điển mong muốn mở rộng công dụng của con chip.
Sang cả các lĩnh vực như y tế cộng đồng và các lĩnh vực phúc lợi khác.
Điều đó đảm bảo cấy chip dưới da trở thành một phần tất yếu trong cuộc sống hiện đại tại Thụy Điển.
Trung Quốc đang xây dựng một siêu đường cao tốc thông minh nối hai thành phố Hàng Châu và Ninh Ba ở tỉnh Chiết Giang.
Công trình dự kiến mở cửa vào năm 2025.
Tuyến đường dài 161 km, được quy hoạch thành 6 làn và hai chiều lưu thông.
Giới hạn tốc độ lên tới 120 km trên giờ.
Mặt đường được trang bị hệ thống pin năng lượng mặt trời, cho phép sạc các phương tiện chạy bằng điện.
Sạc điện thoại di động, thắp sáng đèn đường, vận hành biển quảng cáo và đèn giao thông.
Hệ thống cảnh báo nguy hiểm sử dụng cảm biến được lắp đặt dọc hai bên đường.
Các phương tiện lưu thông trên đường này có thể kết nối và giao tiếp với nhau.
Giúp giảm nguy cơ tai nạn, hạn chế tắc đường và hỗ trợ xe tự lái lưu thông trên cao tốc.
Thông tin này cũng đã kết thúc chương trình của chúng tôi hôm nay.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.